Vào hồi 16 giờ chiều nay, tại công ty cổ phần gạch ốp lát BNC, khu công nghiệp Quế Võ 2, thôn Hữu Bằng, xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, đã xảy ra nổ trạm khí than nghiêm trọng làm 3 người tử vong và 6 người bị thương.
Vào thời điểm trên, khi 9 công nhân đang làm việc tại trạm khí than của công ty cổ phần gạch ốp lát BNC thì bất ngờ xảy ra nổ, hậu quả làm 3 người tử vong và 6 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo UBND tỉnh Bắc Ninh và các cơ quan chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác cấp cứu người bị nạn, điều tra nguyên nhân vụ nổ và khắc phục hậu quả.
Tỉnh cũng chỉ đạo các cơ quan chức năng kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân và gia đình các nạn nhân tử vong. Hiện chưa thống kê thiệt hại về tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang vừa đấu tranh triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt giữ một đối tượng.
Thu giữ hàng nghìn viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, trên đường tỉnh lộ 298 đoạn chạy qua địa phận thôn Khả Lý Hạ, xã Quảng Minh, huyện Việt Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Hoàng Anh Kim, chú thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tiến hành khám xét người và xe ô tô của đối tượng, tổ công tác phát hiện khoảng 200 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 2010.
Viên ma túy tổng hợp và 1 gram ketamin. Khám xét nơi ở của đối tượng ở phòng 409, trung cư Hòa Long, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Cơ quan công an thu giữ thêm 1,2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 9.460 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra tại ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bị can là Lê Lâm Trường do nghiện game và ham mê cờ bạc, nợ số tiền trên 100 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định sát hại người thân để cướp tài sản.
Vào ngày bảy tháng 3, nhân lúc cha mẹ nuôi từ An Giang lên tp hcm khám bệnh, nhà chỉ có chị gái và cháu nhỏ.
Trường đã sử dụng thanh sắt dài 40 cm đánh nhiều nhát và bóp cổ nạn nhân đến khi bất động, rồi lấy 3,5 lượng vàng 24K cùng số tiền hơn 100 triệu đồng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị cơ quan chức năng bắt giữ tại Đà Nẵng khi đang trên đường dẫn bạn gái đi du lịch. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra xử lý.
Sau 24 giờ truy xét, Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm rõ bắt giữ đối tượng Tôn Thất Nhật Phong, chú phường Kim Long, thành phố Huế, có hành vi cướp giật tài sản.
Trưa ngày 11 tháng 10 năm 2021, Phong điều khiển xe máy trên các tuyến đường tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi đến trước số nhà 46 đường Dương Văn An, phường Xuân Phú, phát hiện một người phụ nữ đang đi bộ cầm túi xách sơ hở.
Phong điều khiển áp sát người phụ nữ, ra tay cướp giật túi sách, bên trong có 10 triệu đồng và một điện thoại.
Nhận được tin báo, công an tp Huế nhanh chóng xác minh, truy xét đối tượng.
Đến 12 giờ trưa nay, 12 tháng 10, Công an tp Huế đã bắt giữ được Phong và thu hồi tang vật của vụ án.
Kính thưa quý vị, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh vừa xử lý thành công một trường hợp tai biến.
Do tiêm chất làm đầy vào vùng má để tạo khuôn mặt đầy đặn hơn.
Và các bác sĩ đã lấy ra khỏi mặt bệnh nhân là 100 ml dịch mủ.
Bệnh nhân 23 tuổi, ngụ quận 12, đến khám trong tình trạng vùng má bên trái có khối u to đau nhức.
Cách đây 5 tháng, bệnh nhân đã đến một cơ sở thẩm mỹ tại Phú Nhuận để tiêm khoảng 3 đến 4 cc filler.
với giá 1.700.000 đồng một cc vào vùng mặt.
Bốn tháng sau, vùng tiêm filler sưng to, đau nhức nên đã tự mua thuốc uống nhưng chỗ đau không giảm.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Tp hcm, các bác sĩ ghi nhận vùng má trái của bệnh nhân biến dạng.
Kích thước 5 x 5 cm, siêu âm thấy có ổ dịch dẫn đến áp xe.
Bệnh nhân được chỉ định tiểu phẫu giải áp, lấy ra khoảng hơn 100 ml dịch mủ.
Ổn định, bệnh nhân vẫn bị vết sẹo dài trên mặt.
Trước đó, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm cũng đã xử lý một trường hợp ép xe má do tiêm filler.
Đa số bệnh nhân bị tai biến thường tiêm ở cơ sở thẩm mỹ không phép.
Người tiêm không phải là bác sĩ và không được đào tạo về tạo hình thẩm mỹ, dẫn đến những biến chứng đáng tiếc.
Ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Tú, 40 tuổi và bị cáo Nguyễn Thanh Bình, 48 tuổi.
Cùng ngụ khóm 8 phường 6 về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào ngày 5 tháng 8, khi thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6 thành phố Trà Vinh.
Phối hợp tổ công tác của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh ở khóm 7 phường 6.
Giữ gìn an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh Covid-19 thì Tú và Bình là hai anh em ruột đi vào bệnh viện.
Lúc này Tú liên tục chửi bới la lối, đạp ngã các bảng báo hiệu và xin quà từ thiện nhưng không được.
Nên tiếp tục la lớn gây mất an ninh trật tự.
Phát hiện sự việc, thiếu tá Đạt đã nhắc nhở, yêu cầu Tú giữ trật tự và mời ra khỏi khu vực bệnh viện.
Tuy nhiên Tuất không chấp hành mà tiếp tục có lời lẽ thô tục xúc phạm, đe dọa dùng vũ lực đối với lực lượng công an.
Khi thiếu tá Đạt yêu cầu Tú ra khỏi bệnh viện thì Tú và Bình liên tục xông đến đánh thiếu tá Đạt.
Riêng Bình ở đoạn cây sắt hung hăng truy đánh nhưng đã được can ngăn.
Ngay sau đó Tú và Bình bị lực lượng công an bắt giữ.
Bước đầu cả hai thừa nhận hành vi phạm tội, rất may thiếu tá Đạt không bị thương nặng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh.
Đã tuyên phạt với mức án 2 năm 6 tháng tù giam đối với Tú và 1 năm 6 tháng tù giam đối với Bình.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng.
Có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Hoàng Nguyên Trường, chú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park của tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng gian lận, Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa, đe đập đánh dọa, buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng đã phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn, chú thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản. Vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan. Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng truy nã Nguyễn Xuân Lộc.
Chú huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ điều tra của công an huyện Nhơn Trạch, vào đêm ngày 14 tháng 11 năm 2020.
Lộc đến nhà ông Nguyễn Văn Huy, chú xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch.
Tại đây Lộc xảy ra mâu thuẫn với vợ chồng Nguyễn Thành Trọng.
Và Lê Thị Thảo, hai bên xảy ra xô xát. Lộc đã lấy cây thuốc vít đâm trọng thương tật 32%, còn Thảo 1%.
Gây án xong Lộc đã bỏ trốn. Công an huyện Nhơn Trạch quyết định truy nã toàn quốc đối với Lộc.
Đến ngày 10 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Lộc khi đang lẩn trốn tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước.
Trước đó vào năm 2011, Lộc đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử phạt 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tin cập nhật về cơn bão số 8. Hồi 19 giờ tối nay ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 490 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Tức là từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 350 km tính từ tâm bão.
sự báo trong mười hai h tối nay
Giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ sáng mai ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 113,0 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 16,0 đến 22,0 độ.
Từ kinh tuyến 108,0 đến 119,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 8 có tên quốc tế là Kompasu, vào chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các bộ, ban, ngành.
Và các địa phương từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế để triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, bão số 8 di chuyển nhanh và dự kiến đi vào Vịnh Bắc Bộ với sức gió cấp 8, giật cấp 10 vào rạng sáng ngày 14 tháng 10.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã thông báo và hướng dẫn cho gần 54.000 tàu với khoảng 233.000 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Bảy tỉnh gồm Quảng Ninh, Thái Bình, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam đã ban hành lệnh cấm biển.
Theo Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, mặc dù việc ứng phó với bão số 7 được triển khai rất kỹ từ trung ương đến địa phương, nhưng vẫn xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và của.
Do vậy không được chủ quan, mất cảnh giác, nỗ lực bám sát tình hình để làm sao hạn chế thấp nhất các thiệt hại do bão số 8 gây ra.
Công tác phòng chống mà chúng ta càng căn cơ.
Càng tập trung thì cái thiệt hại càng giảm.
Và nếu chúng ta chủ quan mà gặp bão lớn thì cái thiệt hại rất là lớn.
Thì cái cơn bão số 8 này nó lớn như thế thì các ông chí tập trung cao cho.
Cái ý nghĩa là như thế.
Để các đồng chí quyết tâm cho rà soát công việc.
Để làm sao mà hạn chế tới cái mức thấp nhất cái thiệt hại do thiên tai gây ra năm nay.
Để thực hiện được mục tiêu đó cũng như ứng phó kịp thời với cơn bão số 8.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu các địa phương cần tiếp tục nắm chắc tình hình.
Và kêu gọi tàu thuyền người dân về khu vực an toàn.
Tuyệt đối không để người dân còn ở trên biển khi bão đến gần.
Đồng thời khẩn trương ra soát người dân tại các khu vực nhà xuống cấp, khu vực có khả năng sạt lở.
Đối với khu vực cách ly tập trung, các địa phương cần ra soát và có biện pháp đảm bảo an toàn.
Đối với khoảng 26 người dân từ phía Nam đang di chuyển ra phía Bắc.
Các địa phương cần thông tin và bố trí lực lượng sớm đưa về khu tập trung, hỗ trợ chỗ ăn, chỗ ở.
Phó Thủ tướng cho rằng cần quan tâm kiểm tra, giả soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Bão số 8 vẫn di chuyển nhanh và có khả năng mạnh thêm.
Trước diễn biến phức tạp của bão, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng.
Chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi, yêu cầu các bộ, ngành, địa phương liên quan tập trung ứng phó với bão số 8 và mưa lũ sau bão.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 1323 ngày 10 tháng 10 năm 2021.
Đồng thời chủ động theo dõi chặt chẽ, triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến tình hình cụ thể tại địa phương.
Trong đó tập trung: 1. Đảm bảo an toàn cho người trên lồng bè nuôi trồng thủy hải sản và trên các đảo.
Chủ động ra soát, sơ tán dân cư tại các khu vực nguy hiểm, nhất là khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai công tác bảo vệ đê điều hồ đập, bảo vệ sản xuất, bố trí lực lượng.
Vật tư, máy móc thiết bị sẵn sàng ứng phó, khắc phục khi có sự cố.
Kiểm soát hướng dẫn phân luồng giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời diễn biến bão, mưa lũ.
Để các cơ quan có liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Công Thương chỉ đạo công tác vận hành đảm bảo an toàn hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở.
Thông tin kịp thời, bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập, công trình thủy lợi.
Nhất là hồ đập sung yếu, bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc kiểm soát hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính. 9.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo rà soát phương án ứng phó sẵn sàng triển khai lực lượng.
Phương tiện, hỗ trợ thu hoạch lúa, hoa màu, sơ tán di rời dân cư, tìm kiếm cứu nạn, ứng phó và khắc phục hậu quả bão, mưa lũ khi có yêu cầu.
Bộ Công an phối hợp với chính quyền các địa phương và các bộ ngành có liên quan thông tin kịp thời, khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng của bão lũ, sạt lở.
Chỉ đạo triển khai phương án hỗ trợ bảo đảm an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thời lượng, đưa tin kịp thời về diễn biến của bão mưa lũ và công tác chỉ đạo ứng phó để người dân biết chủ động phòng tránh.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, mưa lũ, chủ động chỉ đạo triển khai biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến thực tế.
Bảo đảm kịp thời hiệu quả, hạn chế thiệt hại, tổ chức các đoàn kiểm tra chỉ đạo, đôn đốc công tác ứng phó tại các địa phương.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có 2.949 ca mắc tại 43 tỉnh, thành phố, giảm 678 ca so với ngày hôm qua. Và đây cũng là số ca mắc mới thấp nhất trong vòng 2 tháng rưỡi qua.
Số bệnh nhân được công bố khỏi trong ngày là 1.347 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 786.095 ca.
Có 6 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 55,2 triệu liều.
Và trong ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 7 ca dương tính với SARS-CoV-2 đều thuộc chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và đều đã được cách ly.
Còn tại thành phố Đà Nẵng thì trong chiều ngày hôm nay, thành phố đã tổ chức hai chuyến bay đón hơn 400 công dân là phụ nữ mang thai và bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh có nguyện vọng trở về Đà Nẵng. Toàn bộ kinh phí được thành phố tài trợ.
Đây là hai chuyến bay được thành phố Đà Nẵng tài trợ kinh phí để đưa đón các nhóm đối tượng là phụ nữ mang thai, người đi chữa bệnh đã xuất viện trong 6 tháng gần đây.
Thân nhân của những người đã mất vì Covid 19.
Về lo tổ chức tang lễ.
Người già 70 tuổi trở lên, nhóm đối tượng lao động tự do có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, học sinh, sinh viên, giáo viên và các y bác sĩ đã vào chi viện cho miền Nam.
Toàn bộ 403 người dân trên hai chuyến bay đã được xét nghiệm và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ trước thời điểm lên máy bay.
Ở thành phố Hồ Chí Minh hơn 5 tháng rồi, rồi kẹt về không được. Chị nay về rất là mừng gặp gia đình.
Thì tốt quá.
Coi như chủ trương của nhà nước đưa ra như thế này thì coi như là thấy rất an toàn, rất là cảm ơn.
Cảm ơn rất nhiều, thì cảm ơn rất nhiều những hội đồng hương với lại nhân dân thành phố Đà Nẵng Sài Gòn. Tôi rất cảm ơn.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các ngành chức năng của thành phố Đà Nẵng và Hội đồng hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có sự phối hợp chặt chẽ, hướng dẫn và xây dựng phương án đón công dân về một cách an toàn.